Trong những năm gần đây, bài toán đầu ra cho sinh viên đại học là vấn đề luôn được cả xã hội quan tâm.
Nhiều cơ sở đào tạo đại học trên cả nước vẫn gặp khó khăn khi kết nối sinh viên sắp ra trường với doanh nghiệp.
Để giải quyết vấn đề này, tại Thái Nguyên, mô hình tuyển dụng non cho sinh viên đã được áp dụng và mang lại những kết quả đáng ghi nhận.
Cách đây hơn một năm, thông qua chương trình Ngày hội việc làm do nhà trường tổ chức.
Lê Huyền Linh, sinh viên của khoa quốc tế Đại học Thái Nguyên đã được tuyển dụng và tạo điều kiện làm việc tại một công ty lớn khi vẫn còn học năm thứ ba.
Với những kinh nghiệm có được sau một năm, tại ngày hội làm việc năm nay, cô quyết định tham gia phỏng vấn ở một công ty khác để tìm kiếm cho mình một cơ hội tốt nhất khi chính thức ra trường.
Khi mà tôi được tiếp xúc với các doanh nghiệp, được khi thực tập ở các doanh nghiệp thì tôi cảm thấy rất là có nhiều trải nghiệm.
và có nhiều cơ hội để tìm kiếm một cơ hội tốt nhất
Tiếp xúc với một môi trường rất chuyên nghiệp, về sau thì khi đi làm thì mình sẽ không cảm thấy bỡ ngỡ nữa.
Cái phù hợp với chúng tôi là cái nuôi dưỡng, nghĩa là ngày xưa ấy thì chúng tôi là gần như là năm cuối, phỏng vấn năm cuối.
Cho đến khi chúng tôi có cơ hội, nghĩa là có vị trí để tìm kiếm thì lúc đấy là có thể là các em lại chưa ra trường.
Nhưng bây giờ thì có thể là chúng tôi tiếp cận các em từ năm thứ ba, gần như là chúng tôi gọi là xây dựng cái nguồn lực của chúng tôi trước.
Và đến khi đấy là.
Chúng tôi có biết về trình độ các em này, các em lại biết về công ty này.
Thế nên cái sự mà đến được với nhau nó sẽ cao hơn rất là nhiều.
Chương trình Ngày hội Việc làm của Khoa Quốc tế Đại học Thái Nguyên là chương trình thường niên với mục tiêu tạo ra cơ hội kết nối cao nhất cho sinh viên và doanh nghiệp.
Với phương châm trách nhiệm của nhà trường chỉ kết thúc khi sinh viên có việc làm.
Sau 4 lần tổ chức, năm nay số lượng doanh nghiệp tham gia đã tăng lên 45 đơn vị với hơn 500 vị trí tuyển dụng.
Điểm đặc biệt của chương trình này.
Là nhà trường tạo điều kiện cho các em sinh viên từ năm học thứ ba đã có thể tham gia tìm kiếm cơ hội việc làm. Năm nay chúng tôi có hơn 100 sinh viên tốt nghiệp, nhưng mà số sinh viên đăng ký phỏng vấn chỉ còn gần 70 em thôi, còn hơn năm số còn lại là khoảng 70, gần 70 em đã đi làm rồi.
Với tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm đạt 100%.
Sinh viên làm đúng ngành nghề đạt 79.
và chất lượng nhân lượng đạt bảy mươi chín bảy mươi năm
Các doanh nghiệp đánh giá cao.
Mô hình tuyển dụng non tại khoa quốc tế Đại học Thái Nguyên đang cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Đây là cách làm hay, sáng tạo, thể hiện sự liên kết chặt chẽ giữa nhà trường với doanh nghiệp.
Trong việc nâng cao chất lượng đào tạo và kiến tạo môi trường tuyển dụng chuyên nghiệp cho sinh viên.
Cần được phát huy, nhân rộng.